Trong hơn 2 ngày từ ngày mùng 4 đến ngày mùng 6 tháng 6, bốn bộ trưởng trưởng ngành đã đăng đàn phiên chất vấn.
Tại nghị trường Quốc hội, hàng loạt câu hỏi, vấn đề cử tri quan tâm được các đại biểu Quốc hội chất vấn.
Đều có lời giải đáp và giải thích một cách thẳng thắn, đưa ra biện pháp cụ thể.
Những vấn đề tồn tại đã được tư lệnh ngành nhận trách nhiệm để khắc phục.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm là người đầu tiên đăng đàn trả lời chất vấn.
Gần 50 đại biểu đăng ký chất vấn các vấn đề liên quan đến công tác đấu tranh phòng chống tội phạm giết người.
Tín dụng đen, xâm hại tình dục trẻ em, tội phạm liên quan đến các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Có sử dụng chất kích thích đã được các đại biểu đặt ra với người đứng đầu ngành công an.
Đặc biệt, trước tình hình tội phạm ma túy gia tăng, lượng ma túy được vận chuyển đã không còn tính bằng gram.
Kg mà bằng tấn. Các đại biểu Quốc hội băn khoăn liệu Việt Nam có trở thành địa điểm trung chuyển ma túy.
Theo báo cáo, Bộ Công an có đánh giá lượng ma túy tổng hợp thu được từ các vụ án tăng kỷ lục, lớn nhất từ trước đến nay.
Vậy tôi muốn đặt ra vấn đề về chất lượng và hiệu quả của công tác phòng chống.
Việc kiểm tra, kiểm soát, phát hiện và tố giác tội phạm ma túy như thế nào?
Chúng tôi đã tính đến những nguy cơ tội phạm ma túy ở Việt Nam phát triển.
Đó tức là chúng ta rất gần cái vùng trung tâm thứ hai về sản xuất ma túy là Tam Giác Vàng.
Cái thứ hai là tình hình về ma túy.
Hiện nay trên thế giới cũng có những cái diễn biến rất phức tạp.
Quyết tâm cao của hệ thống chính trị thì chúng ta hoàn toàn có thể ngăn chặn được tội phạm ma túy.
Và không để Việt Nam là địa bàn trung chuyển ma túy.
Lần đầu tiên trả lời chất vấn trước Quốc hội, Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà nhận được nhiều chất vấn.
Liên quan đến việc Bộ trưởng có những giải pháp nào để ngăn ngừa tình trạng quy hoạch chi tiết bị điều chỉnh nhiều lần.
Phá nát quy hoạch đô thị, thậm chí phải điều chỉnh nhiều lần theo ý chủ đầu tư.
Đề nghị Bộ trưởng cho biết, một là trách nhiệm của Bộ trưởng và ngành xây dựng trong vấn đề này như thế nào?
Hai, Bộ trưởng có những giải pháp gì, lộ trình thế nào để giải quyết những bất cập nói trên?
Ba, người dân và Quốc hội cần chờ thời gian bao nhiêu nữa để tình trạng nêu trên được giải quyết một cách căn bản?
Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà thừa nhận những tồn tại như các đại biểu nêu.
Ông Phạm Hồng Hà cho rằng dù có cố gắng, cơ quan quản lý địa phương vẫn còn hạn chế.
Trong kiểm soát trật tự xây dựng đô thị nên xảy ra tình.

khu đô thị không đi kèm quy hoạch hạ tầng
Chiều hướng chúng ta kiểm soát được ngày càng giảm thiểu.
Có một sự trùng hợp là vào đúng ngày này của năm ngoái.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể cũng trả lời chất vấn trước Quốc hội.
Điều này cho thấy những vấn đề liên quan đến lĩnh vực giao thông vận tải.
Luôn nhận được sự quan tâm đặc biệt của cử tri cả nước.
Chỉ trong gần 20 phút đầu, nhiều vấn đề gai góc, nổi cộm của ngành giao thông vận tải.
Và trải nghiệm của cá nhân Bộ trưởng và Bộ Giao thông Vận tải đã được các đại biểu Quốc hội chất vấn.
Đặc biệt, phiên chất vấn chứng kiến màn tranh luận sôi nổi giữa đại biểu Bùi Văn Phương với Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể.
Xung quanh vấn đề BOT, một vấn đề được cử tri rất quan tâm trong thời gian gần đây.
Vì sao hai bộ không muốn kiểm toán các dự án BOT giao thông?
Và nếu kiểm toán nhà nước không kiên quyết thì dân có phải trả tiền oan cho 222 năm của 61 dự án này không?
Và vấn đề thứ ba là có lợi ích nhóm ở đây không?
Ngay từ khi dự án BOT triển khai, Bộ Giao thông đã mời kiểm toán và chủ các cái doanh nghiệp BOT cũng đã trực tiếp mời kiểm toán vào cuộc để kiểm toán.
Chứ không phải là như thông tin nói rằng Bộ Giao thông là không cho, không đồng ý cho kiểm toán vào.
Cái số liệu 220 mấy năm này là đúng, nhưng mà nó đúng với cái dự án được duyệt.
Còn cái số liệu thực tế quyết toán và cho thu phí thì giảm chứ không phải là như số liệu của kiểm toán.
Phiên chất vấn Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện cũng khiến cho nghị trường nóng lên.
Với vấn đề có hay không việc kinh doanh tôn giáo.

Và thu lời bất chính, thực hiện để thu lời, thực hiện các hành vi mê tín dị đoan, đó là hành vi vi phạm pháp luật.
Cần phải lên án và xử lý theo quy định của pháp luật.
Tôi thì chưa có một thông tin nào liên quan đến sự đóng góp của các quan chức như đại biểu Nguyễn Mai Bộ nói.
Trong câu hỏi của mình để mà xây dựng chùa.
Kết thúc phần chất vấn và trả lời chất vấn của bốn bộ trưởng.
quốc hội đã nghe phóng viên nguyễn ngọc thiện nói
Phó Thủ tướng Chính phủ Phạm Bình Minh thay mặt Chính phủ.
Báo cáo giải trình và trả lời các chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đã trả lời chất vấn của các đại biểu Quốc hội về các nội dung.
Ngoại giao văn hóa, quảng bá du lịch, giải pháp xử lý hàng hóa không rõ nguồn gốc gắn mác Việt Nam.
Giải pháp thúc đẩy du lịch phát triển bền vững, giải pháp ổn định dân cư vùng biên giới.
Hành động của Việt Nam trước căng thẳng thương mại Mỹ Trung.
Phát huy các cơ hội trong triển khai các hiệp định thương mại tự do FTA.
Tại các phiên chất vấn, tham gia làm rõ các vấn đề đại biểu Quốc hội quan tâm.
Còn có các phó thủ tướng Trương Hòa Bình, Vũ Đức Đam, Trịnh Đình Dũng.
Phát biểu kết luận phiên chất vấn, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá.
Tại kỳ họp này, các nội dung chất vấn rất đúng và trúng những vấn đề mà cử tri cả nước và đại biểu Quốc hội quan tâm.
Các thành viên chính phủ trả lời chất vấn vào những vấn đề được hỏi trong kỳ họp lần này.
Có thể nói là không né tránh những vấn đề khó, phức tạp và đã giải trình, làm rõ thêm những vấn đề đại biểu nêu.
Đồng thời, nghiêm túc, thẳng thắn, nhận trách nhiệm về những mặt còn tồn tại, hạn chế của ngành.
Các lĩnh vực và cam kết khắc phục để tạo ra sự chuyển biến tích cực trong thời gian tới.
Đại biểu Quốc hội và cử tri cả nước cũng đánh giá cao phần trả lời chất vấn của các vị bộ trưởng, trưởng ngành.
Tuy nhiên, đại biểu và cử tri cho rằng một số bộ trưởng trả lời còn dài và chung chung, chưa nêu bật giải pháp. Các vị bộ trưởng đã có tiếp cận được, nhưng còn nhiều khía cạnh cần phải được mổ.
Và phải có những giải pháp căn cơ hơn nữa. Không chỉ đơn thuần là sự liên kết phối hợp giữa các bộ, mà cần phải thấy rằng là gì? Vai trò của từng bộ phải thực hiện một cái hướng đi thật mạnh mẽ. 2 ngày rưỡi vừa qua thì tôi đánh giá là các bộ trưởng trả lời cũng khá rõ ràng.
Tuy nhiên là cũng không có thỏa mãn hết tất cả các ý kiến của đại biểu, bởi vì nguyện vọng của cử tri thì rất là nhiều.
Sự thực qua theo dõi kỳ họp Quốc hội này thì cái việc chất vấn và trả lời chất vấn của các đại biểu Quốc hội.
Thì người dân là luôn luôn là theo dõi và quan tâm.
Đặc biệt thì thấy là thể hiện được cái tinh thần là dân chủ công khai.
Và cái trách nhiệm của các đại biểu.
Đặc biệt là các đại biểu đứng đầu các ngành thì thấy là người dân thấy rất rõ.